Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa hoàn tất cáo trạng truy tố ông Trần Hùng.
Chuyên viên chính Tổng cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương cùng với 35 bị can khác.
Vì liên quan đến vụ sách giáo khoa giả.
Trong vụ án này, ông Trần Hùng bị truy tố tội nhận hối lộ.
Các bị can khác bị truy tố các tội sản xuất, buôn bán hàng giả, sản xuất hàng giả.
Buôn bán hàng giả, môi giới hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Từ đầu năm 2021 đến tháng 6 năm 2021, Cao Thị Minh Thuận, giám đốc công ty Phú Hưng Phát.
Cùng nhiều đồng phạm đã tổ chức sản xuất và thực tế nhập kho tổng số gần 9,5 triệu quyển sách giáo khoa giả.
Các loại của Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam và các nhà xuất bản khác với tổng trị giá sách theo bìa là 260 tỷ đồng.
Đồng thời tổ chức tiêu thụ tổng số 6,3 triệu quyển sách giả, tổng giá trị sách theo bìa là.

64 tỷ đồng với tổng trị giá theo hóa đơn bán lẻ sau khi trừ chiết khấu là 73 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính với tổng số tiền thực tế là 30 tỷ đồng.
Quá trình tiến hành giải quyết vụ việc vi phạm xảy ra tại công ty Phú Hưng Phát.
Lợi dụng chức vụ là tổ trưởng tổ công tác 304 thuộc Tổng cục Quản lý thị trường.
Có quyền tham gia phối hợp với các cơ quan chức năng thực hiện công tác kiểm tra.
Trần Hùng đã nhận 300 triệu đồng của Cao Thị Minh Thuận để xử lý nhẹ vụ buôn sách lậu.